Bắc Bộ vẫn còn ảnh hưởng của không khí lạnh, ban sớm nhiệt độ từ 15 đến 19 độ.
Từ trưa trời nắng ấm và mức nhiệt tăng lên là 24 cho đến 27 độ.
Nhiệt độ trong ngày chênh lệch nhiều, vì vậy mà bên cạnh việc chú ý trang phục phù hợp.
Thì quý vị cần lưu ý về vấn đề sức khỏe, bởi đây là kiểu thời tiết dễ gây cảm cúm.
Ở người có thể trạng nhạy cảm.
Và cho đến hết tuần này thì nắng nóng sẽ quay trở lại với Bắc Bộ.
Trong khi đó thì Bắc miền Trung có nơi có mưa nhỏ, nhiệt độ từ 24 cho tới 26 độ.
Từ khu vực Nam miền Trung trở về Tây Nguyên, thời tiết ổn định, nhiệt độ từ 29 đến 31 độ.
Và trời nắng giáo.
Nóng cao điểm nhất vẫn là Nam Bộ với mức nhiệt tới 34, 35 độ C.
Cảnh báo là mưa rông về chiều.
Quý vị lưu ý khi tan tầm thì sẽ gặp khó khăn trong việc di chuyển.
Như là tắc đường, ngập úng tại một số tuyến phố.